Thưa quý vị và các bạn, trên cương vị là người đứng đầu nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có nhiều đóng góp quan trọng trong hoạt động đối ngoại để nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong phóng sự tổng hợp sau đây, mời quý vị cùng nhìn lại những dấu ấn ngoại giao của Việt Nam gắn liền với vai trò của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong thời gian qua.
Tôi, Trần Đại Quang, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Ngày 2 tháng 4 năm 2016, tại kỳ họp thứ 11, Quốc hội khóa 13, đồng chí Trần Đại Quang được bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang rất quan tâm đến hoạt động đối ngoại để nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ông đã trực tiếp đưa ra nhiều quyết sách và chỉ đạo điều hành và đưa ra nhiều quyết sách lớn liên quan tới công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước, rõ nhất là trong công tác ngoại giao đa phương.
Chủ tịch nước cũng trực tiếp tham gia hoạch định chiến lược và đã có nhiều ý tưởng táo bạo và sáng tạo.
Ý tưởng về một Ấn Độ châu Á Thái Bình Dương được Chủ tịch nước đưa ra trong chuyến thăm chính thức Ấn Độ được cho là một sáng tạo.
Phù hợp với khu vực và thế giới.
Chủ tịch nước cũng là người đề xuất nhiều ý tưởng, sáng kiến cải tổ nguyên tắc làm việc, phương thức hoạt động của ASEAN.
Dấu ấn đối ngoại của Chủ tịch nước Trần Đại Quang được thể hiện rõ nhất trong sự kiện tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Việt Nam.
Đây là một trong những sự kiện ngoại giao, kinh tế lớn nhất của đất nước trong năm 2018.
Khi chúng ta chưa tổ chức APEC thì Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trực tiếp quan tâm sát sao.
Chỉ đạo điều hành và đặc biệt là chuẩn bị các ý tưởng cũng như là chuẩn bị về nội dung liên quan đến APEC.
Và xuyên suốt trong cả năm APEC cho đến cái hội nghị cấp cao ở Đà Nẵng.
Chủ tịch nước đã quan tâm sát sao, chỉ đạo nhiều cái hội nghị quan trọng và trực tiếp trong cái đợt diễn ra hội nghị tại APEC.
Trực tiếp điều hành, trực tiếp giám sát và trực tiếp chỉ đạo nhiều cái hội nghị quan trọng.
Có thể nói là cái thành công của năm APEC 2017 gắn với hình ảnh và gắn với những đóng góp rất là đáng kể của Chủ tịch Trần Đại Quang trong cái.
Công tác chỉ đạo lãnh đạo mình liên quan đến công tác đối ngoại.
Trong các cuộc tiếp xúc ngoại giao của mình, Chủ tịch nước Trần Đại Quang một cách tinh tế và sâu sắc.
Luôn thể hiện vị thế của Việt Nam bằng cách khẳng định các quốc gia đối tác là bạn, là đối tác toàn diện.
Với sự tôn trọng lẫn nhau, tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và thể chế chính trị.
Đồng thời bày tỏ mối quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam và các đối tác đang phát triển thực chất và hiệu quả.
Ông cũng luôn chia sẻ tầm nhìn của mình.
Về hợp tác và đối thoại trong khu vực châu Á Thái Bình Dương. Ca dao Việt Nam có câu: anh em bốn bể là nhà, nhưng còn hơn thế nữa, cùng sống hai.
Sống bên hai bờ Thái Bình Dương, suốt hàng chục năm qua, chúng ta may mắn được chia sẻ trái ngọt của hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực. Từ một nơi từng là chiến trường, sau mấy chục năm qua, châu Á Thái Bình Dương đã trở thành cái nôi.
Của những câu chuyện thần kỳ về phát triển kinh tế.
Nền tảng của thành công đó là bởi chúng ta cùng tin tưởng vào sức mạnh của hợp tác và đối thoại.
Sự hiện diện của đông đảo quý vị tại đây là minh chứng sống động nhất cho niềm tin ấy.
Những thông điệp về một Việt Nam sẵn sàng là bạn.
Và là đối tác tin cậy của tất cả các nước trong cộng đồng thế giới.
Phấn đấu vì hòa bình, độc lập và phát triển.
Luôn được Chủ tịch nước Trần Đại Quang truyền đi trong sự đón nhận và quan tâm.
Của tất cả các nguyên thủ quốc gia từ các nước bạn bè, đối tác.
Điều đó được thể hiện đặc biệt qua các chuyến thăm cấp nhà nước gần đây.
Tới Trung Quốc, Nga, Ấn Độ, Nhật Bản.
Và qua đó, bạn bè thế giới cũng thêm hiểu và cảm nhận được vị thế mới.
Tầm vóc mới của đất nước nói chung và ngoại giao Việt Nam.